Khu vực phía Nam, đề ra nhiều biện pháp quyết liệt để ngăn chặn dịch bệnh bùng phát. Từ đầu năm 2022 đến nay, khu vực phía Nam ghi nhận gần 40.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết nhập viện.
Trong đó có gần 1.200 ca mắc nặng và 36 trường hợp tử vong.
Bộ Y tế cho biết Bộ sẽ chi viện hóa chất phun khử, tăng cường kiểm tra giám sát các điểm nóng sốt xuất huyết ở phía Nam.
Bộ Y tế cũng yêu cầu các địa phương tổ chức các chiến dịch diệt loang quăng, diệt muỗi thường xuyên.
Khẩn cấp xử lý các ổ dịch, dập dịch diện rộng.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Trần Trung Kiên sinh năm 1999.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Trạch, xã Mễ Sở, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Và đối tượng Trần Văn Thuật, sinh năm 1996.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Lợi, xã Thắng Lợi, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Công an huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Luân, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tần Tiến, xã Minh Tân, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.